Ngày 16 tháng 6, tại luồng nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm biên phòng Hà Tĩnh phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra và bắt giữ một đối tượng vận chuyển gần 4.000 viên ma túy qua biên giới.
Tiến hành kiểm tra bên trong xe, lực lượng chức năng phát hiện một bọc giấy màu nâu nhạt, bên trong có chứa 3.950 viên ma túy tổng hợp hồng phiến.
Tiếp tục khám xét đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 35 viên ma túy tổng hợp được cất giấu trong ví da.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận trước đó ngày 15 tháng 6, đối tượng lên cửa khẩu Cầu Treo, thuê xe ô tô Hyundai đầu đạn 9 chỗ ngồi biển kiểm soát Lào 7530 qua Lào mua ma túy.
Vào ngày 16 tháng 6 đến cửa khẩu quốc tế Cầu Treo thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.